Thông tin từ Văn phòng Chính phủ cho biết từ hôm nay ngày 12 tháng 5.
Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ cung cấp thêm 6 dịch vụ công hỗ trợ người dân, doanh nghiệp gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Các dịch vụ bao gồm hỗ trợ người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương, hỗ trợ người sử dụng lao động vay vốn để trả lương.
Ngừng việc đối với người lao động, kê khai gia hạn nộp thuế doanh nghiệp.
Kê khai gia hạn nộp thuế cá nhân, tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí tử tuất.
Tiếp nhận xử lý phản ánh, kiến nghị trong thực hiện hỗ trợ người dân, doanh nghiệp gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Dự kiến các dịch vụ công mới sẽ hỗ trợ cho khoảng 4 triệu người lao động và người sử dụng lao động.
Rút ngắn thời gian thực hiện từ 6 đến 10 ngày làm việc với từng đối tượng so với cách triển khai trực tiếp.
Đồng thời thông qua kênh tiếp nhận phản ánh kiến nghị sẽ hỗ trợ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Giám sát việc thực hiện các gói hỗ trợ của nhà nước theo nghị quyết 42 của Chính phủ và quyết định 15 của Thủ tướng.